Thưa quý vị, lễ hội là sinh hoạt văn hóa tinh thần độc đáo, phản ánh truyền thống lịch sử và tâm thức ước nguyện tốt đẹp của cộng đồng về tự nhiên, xã hội và cuộc sống con người.
Trải qua những biến động thăng trầm, tính cộng đồng và những giá trị nhân văn của lễ hội luôn được phát huy, lan tỏa, góp phần bảo tồn bản sắc văn hóa dân gian, củng cố niềm tin và ý thức cộng đồng.
Là một trong những trung tâm lớn về tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt, từ nhiều đời nay, cộng đồng ở huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định đã duy trì việc thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ thông qua rất nhiều hoạt động, nghi lễ, nhưng tập trung, trang trọng nhất là vào dịp lễ hội Phủ Dầy diễn ra từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch, thu hút rất đông người dân thôn Bản Hạt và du khách thập phương.
Tôi đã được tìm hiểu về tín ngưỡng thờ mẫu ở London. Khi đến Việt Nam, tôi cũng đã được xem hầu đồng tại Hà Nội. Tôi cảm thấy rất tuyệt vời, nhưng hôm nay khi đến đây, tôi thực sự ngạc nhiên thấy đức tin về tín ngưỡng của người dân thật tuyệt vời.
Người trẻ đang càng ngày càng quan tâm đến các lễ hội ở tại Việt Nam và quan tâm đến cội nguồn, quan tâm đến văn hóa của dân tộc. Và em là một trong những người mong muốn được truyền tải thật nhiều những góc nhìn hiện đại hơn của những lễ hội văn hóa Việt Nam.
Theo các nhà nghiên cứu.
Lễ hội có sức sống và sức hấp dẫn lâu bền trong đời sống xã hội vì nó mang trong mình những giá trị nhân văn tốt đẹp. Một trong những giá trị tiêu biểu của lễ hội là tính cộng đồng và sự cố kết cộng đồng. Đây chính là sợi dây kết nối giữa quá khứ với hiện tại, là sự gắn bó bền chặt của con người với nguồn cội tổ tiên.
Tuy nhiên, để phát huy tính cộng đồng và giá trị nhân văn của lễ hội, những người tổ chức, quản lý lễ hội phải là những người có hiểu biết sâu về văn hóa dân gian, đồng thời có cách thức tổ chức lễ hội hợp lý, khoa học.
Hãy lưu ý là đừng hành chính hóa lễ hội mà phải để cho cộng đồng quyết định những vấn đề nó thuộc về di sản, nó thuộc về cái văn hóa của họ.
Trong cái việc trùng tu tôn tạo quản lý di tích ấy, thì chúng tôi đang đảm bảo tốt cái việc mà quản lý theo luật di sản văn hóa.
Trong đó là hướng dẫn các thủ nhang đồng đền để chúng ta thực hiện tốt về cái luật di sản.
Phát huy tính cộng đồng và giá trị nhân văn của lễ hội không chỉ góp phần xây dựng, hình thành nhân cách, lối sống đẹp cho thế hệ trẻ.
Mà những giá trị đó còn kiến tạo nền tảng tinh thần, là động lực quan trọng thúc đẩy quá trình phát triển nhanh và bền vững đất nước trong bối cảnh hiện nay.